Thưa quý vị và các bạn, chỉ còn chưa đến nửa tháng nữa, chúng ta sẽ đón Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Đối với mỗi người dân, Tết là dịp sum vầy, đoàn tụ.
Chính vì vậy, về quê ăn Tết là nhu cầu chính đáng của mỗi người.
Thế nhưng dịch Covid-19 đã làm đảo lộn nhiều thứ.
Những người lao động xa quê giờ đây đang phải đắn đo trăn trở.
Nên hay không về quê ăn Tết?
Làm thế nào để có một cái Tết trọn vẹn, vui tươi mà vẫn đảm bảo an toàn phòng dịch?
Ai đi xa ngày Tết cũng mong được trở về để được sống trong không khí ấm áp tình thân.
Thế nhưng dịch Covid-19 đã làm đảo lộn nhiều thứ, tác động tới cả thói quen ăn Tết.
Vui Tết và rất nhiều nếp sinh hoạt khác nữa.
Nỗi lo dịch bệnh cách ly khiến nhiều người vẫn phải dùng dằn, đắn đo, trăn trở với câu chuyện đi ở.
Thực tế là ngay cả một số địa phương.
Cũng bằng cách này hay cách khác, thể hiện quan điểm bà con ai ở đâu ở đó, không nên về quê ăn Tết.
Để đảm bảo an toàn chống dịch.
Có những địa phương gửi thư ngõ hoặc ra văn bản vận động bà con không về quê hoặc về sớm.
Cùng với đó là một số các yêu cầu cụ thể về xét nghiệm cách ly.
Chính điều này đã tác động rất nhiều, buộc người xa quê phải cân nhắc thật kỹ lưỡng trước quyết định trở về.
Nhà báo Phạm Trung Tuyến, Phó Giám đốc kênh VOV Giao thông Quốc gia, Đài Tiếng Nói Việt Nam chia sẻ.
Với những áp lực mà chính quyền các địa phương đã và đang phải chịu.
Làm thế nào để đảm bảo an toàn trong dịp Tết đón xuân về?
Song, xét ở khía cạnh những người xa quê thì ngày Tết không được trở về quê hương vui vẻ với gia đình.
Người thân quả là một điều không hề dễ dàng, cũng tạo cho họ một tâm trạng rất nặng nề.
Việc một số địa phương đưa ra những thư ngõ hay khuyến cáo người dân không nên về quê ăn Tết.
Dù không phải là cấm nhưng cũng gây ra những tác động không nhỏ tới tâm lý của mỗi người.
Những người xa quê cảm thấy chạnh lòng.
Cảm giác không được chào đón khi về quê khiến cho người ta thấy rất dễ tủi thân.
Thậm chí không ít người lo sợ rằng khi về quê lại làm phiền.
Thậm chí trở thành gánh nặng ảnh hưởng đến họ hàng người thân tại quê nhà.
Bởi thực tế là có không ít người gặp phải sự kỳ thị của chính người dân quê.
Của chính quyền sở tại khi trở về quê.
Ở thời điểm năm ngoái, khi dịch Covid-19 bùng phát ở Việt Nam.
Làn sóng về quê ăn Tết không đông như mọi năm.
Đó là cái Tết của hàng triệu triệu người ở lại phố phường vì sự an toàn của gia đình, cộng đồng.
Tết Nhâm Dần năm nay, đại đa số người dân trên cả nước đã được tiêm vaccine.
Xa nhà lâu quá muốn về quê cũng là một điều dễ hiểu.
Nhà báo Phạm Trung Tuyến phân tích.
Chúng ta không thể để dịch bệnh cướp đi cuộc sống và cướp đi những thói quen thân thuộc.
Chúng ta có thể đối mặt với rất nhiều sự nguy hiểm.
Chúng ta có thể đối mặt với chiến tranh, sự mất mát an ninh.
Nhưng sẽ rất khó để đối mặt với việc mất đi cảm giác được sống như một con người.
Đấy đúng là tâm lý khiến cho mọi người mong mỏi khao khát để được trở về quê trong dịp Tết đến xuân về.
Có không ít người chia sẻ rằng, quê chỉ cách chỗ làm việc công tác khoảng trăm cây số.
Thế nhưng cả năm nay họ chưa được một lần về quê thăm bố mẹ và người thân.
Và nhất là trong dịch bệnh như thế này.
Thì mọi người lại càng trân quý bất cứ khi nào được nhìn thấy nhau, được quan tâm đến nhau.
Thế nhưng đường về quê thật quá đỗi xa xôi.
Nếu về thì lại lo lắng không biết có đảm bảo an toàn cho gia đình người thân hay không.
Đó là chưa nói đến những bất tiện với các quy định thủ tục của từng địa phương và rất nhiều những tốn kém nữa.
Nhưng ở lại thì hẳn.
Sẽ vô cùng hụt hẫng.
Cái cảm giác phải ăn Tết xa nhà là một trải nghiệm buồn mà có lẽ bất cứ ai cũng không hề mong muốn.
Tết nào vui bằng Tết đoàn viên.
Nhiều khi chỉ đơn giản là được thấy nhau trong mâm cơm gia đình cũng khiến cho người con xa quê ấm lòng.
Chính vì vậy, thay vì vận động hoặc ra quy định làm khó người dân.
Chính quyền các địa phương có thể ra một thông điệp khác có ý nghĩa hơn nhiều.
Đó chính là thông điệp đón Tết an toàn.
Một cái Tết an toàn trong thời điểm hiện nay chính là một cái Tết vui tươi đầm ấm.
Trước đây, việc canh mua vé máy bay, vé tàu xe cuối năm trở thành nhiệm vụ chính của những người con xa xứ.
Thế nhưng năm nay đã bước sang nửa cuối tháng 12, Tết Nguyên đán năm 2022 đã tới rất gần.
Nhưng hầu hết mọi người vẫn khá thờ ơ với vé Tết.
Từ đầu tháng 11 là mọi người bắt đầu háo hức gọi điện thoại hỏi vài hãng xe quen.
Lịch bán vé xe khách về Phú Yên dịp Tết Nguyên đán.
Ai cũng mang tâm lý chọn mua vé sớm cho rẻ.
Thế nhưng năm nay, hỏi đến vé Tết ai cũng dửng dưng.
Vì tình hình dịch thế này không biết Tết có được về hay không.
Vì thế không dám mua sớm.
Năm nay vé máy bay mở theo kế hoạch ngắn.
Tới giữa tháng 11 vẫn chưa có hãng hàng không nào công bố bán vé Tết.
Chưa kể diễn biến dịch bệnh tại Hà Nội vẫn đang rất phức tạp.
Lỡ tới gần Tết mà đóng cửa sân bay hoặc thêm điều kiện cách ly các thứ thì khổ.
Gần tới ngày rồi mua, đó là tâm lý chung của mọi người.
Ông Nguyễn Anh Toàn, giám đốc công ty cổ phần Bến xe Hà Nội cho biết.
Dự kiến lượng khách đi qua lại các bến.
Trong kỳ nghỉ Tết Nguyên đáng Nhâm Dần 2022 sẽ không đông.
Dù lượng khách có tăng lên nhưng không vượt năng lực vận chuyển.
Theo biểu đồ vận hành tại các bến xe.
Theo ông Toàn, số ngày nghỉ Tết Nguyên đáng Nhâm Dần kéo dài 9 ngày.
Từ ngày 29 tháng 1, tức ngày 27 tháng Chạp năm Tân Sửu.
Đến hết ngày 6 tháng 2 năm 2022, tức ngày 6 tháng Giêng năm Nhâm Dần.
Tuy nhiên, do tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp ở nhiều tỉnh thành.
Dẫn đến việc còn hạn chế các phương tiện vận tải hành khách lưu thông.
Các ca f tăng nhanh nên tâm lý người dân lo ngại việc di chuyển bằng xe khách.
Vì vậy, ông Toàn đưa ra đánh giá dự kiến lượng hành khách đi qua lại các bến xe sẽ không cao.
Dự kiến trong các ngày 21, 22 và ngày 26 đến 29 tháng Chạp.
Lượng khách trên các bến xe sẽ tăng 300% so với ngày thường.
Tuy nhiên, do thường ngày lượng khách thấp nên việc tăng lên của lượng hành khách.
Sẽ không vượt năng lực vận chuyển theo biểu đồ vận hành tại các bến xe.
Và bình quân lượng khách trên xe sẽ chỉ.
Đạt 50 tải trọng thiết kế.
Cụ thể trong thời gian trên, tại bến xe Mỹ Đình, lượng khách qua bến khoảng 4.000 lượt một ngày.
Và lượt xe là 380 lượt một ngày.
Tại bến xe Giáp Bát là 4.200 lượt khách một ngày và 400 lượt xe một ngày.
Bến xe Gia Lâm là 1.600 lượt khách một ngày và 220 lượt xe một ngày.
Công ty tập trung đề nghị các doanh nghiệp vận tải trên tuyến chuẩn bị tốt phương tiện.
Để hoạt động theo biểu đồ.
Nhìn nhận một số tỉnh thành đang tiếp tục có các yêu cầu giãn giảm.
Và dừng các tuyến trong vùng dịch màu đỏ. Ông Toàn cho rằng công ty tiếp tục cập nhật.
Các thông tin mới về hoạt động vận tải để thông báo kịp thời đến hành khách.
Bên cạnh đó, công ty cổ phần bến xe Hà Nội chỉ đạo các bến xe phải phối hợp.
Với trung tâm y tế dự phòng địa phương trực thường xuyên để kịp thời xử lý các sự cố xảy ra.
Tăng cường công tác thông tin tuyên truyền phòng chống dịch, yêu cầu các doanh nghiệp vận tải.
Và hành khách trên bến thực hiện nghiêm quy định phòng chống dịch.
Công ty cổ phần Bến xe Hà Nội đề nghị các đơn vị vận tải chuẩn bị tốt về phương tiện vận tải.
Để phục vụ hành khách như đảm bảo chất lượng kỹ thuật phương tiện theo quy định hiện hành.
Xe chạy theo đúng đăng ký trên biểu đồ tuyến và biểu đồ xe tăng cường đã cam kết.
Đặc biệt đảm bảo công tác phòng chống dịch COVID-19 theo đúng quy định.
Như vậy có thể thấy, do tình hình dịch Covid-19 diễn biến phức tạp, các ca F0 tăng nhanh, người dân sẽ có.
Tâm lý lo ngại việc di chuyển bằng xe khách nên dự kiến lượng hành khách đi lại qua các bến dịp Tết sẽ không cao.
Bà Phạm Thị Anh Đào, trạm trưởng trạm vận tải đường sắt Hà Nội, Công ty Cổ phần Vận tải Đường sắt Hà Nội.
Cho biết, tính từ khi mở bán chính thức ngày 15 tháng 11 đến 18 tháng 11.
Lượng vé bán ra trên hệ thống từ ga Hà Nội đi các ga mới chỉ đạt hơn 300 vé.
Bằng 10 mười năm so với lượng vé bán ra cùng kỳ các năm trước.
Đây là con số rất thấp so với các đợt mở bán vé Tết.
Nhiều năm nay, song cũng là kịch bản đã được dự báo trước.
Vài năm trở lại đây, người dân ít mua vé tàu sớm do lượng vé nhiều.
Ngoài tàu hỏa còn rất nhiều lựa chọn như ô tô, máy bay giá rẻ.
Đa số hành khách thường mua vé gần sát Tết nên lượng vé sẽ mở bán sớm không bán được nhiều.
Năm ngoái, sát Tết bất ngờ bùng dịch, hành khách ào ào đến các ga trả vé.
Thì năm nay dịch kéo dài suốt cả năm khiến mọi người đều ngại mua vé Tết.
Dù vậy, kịch bản ế vé Tết cũng đã được ngành đường sắt dự báo từ sớm.
Cho diễn biến dịch năm nay rất phức tạp.
Ngoài tâm lý e ngại dịch, nhiều người dân tại các tỉnh cũng đã về quê.
Thời điểm hết giãn cách từ một vài tháng trước.
Mặt khác, năm nay cũng thiếu hụt lượng lớn hành khách là sinh viên của các trường đại học.
Do chưa nhập học.
Cũng theo bà Đào, hiện tại do khách đi tàu quá vắng.
Nên ngành đường sắt chỉ chạy hàng ngày hai đôi tàu khách thống nhất tuyến Bắc Nam.
Dù vậy, mỗi chuyến xuất phát từ ga Hà Nội cũng chỉ có hơn 100 hành khách.
Chủ yếu đi chặng ngắn, xa nhất chỉ đến Vinh.
Tuyến Hà Nội Hải Phòng hàng ngày cũng chỉ chạy một đôi tàu khách.
Còn các tuyến và các tàu chặng ngắn khác đều không chạy tàu khách.
Tưởng rằng người dân ngại dịch phải đi lại, tiếp xúc với nhiều người.
Nên chuyển qua mua vé online.
Song ông Tạ Chương Chính, Phó Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên bến xe miền Đông, cho biết số lượng khách mua online cũng gần như bằng không.
Theo ông, hiện có 16 tỉnh thành kết nối hoạt động lại các tuyến xe khách.
Tới bến xe miền Đông.
Bình quân mỗi ngày xuất bến.
Chuyến xe, mỗi chuyến chỉ có 5 đến 6 khách.
So với giai đoạn bình thường trước dịch, lượng xe xuất bến chỉ đạt mười hai.
Hành khách chỉ đạt 5,4.
Vì số lượng khách quá ít như vậy, việc đưa xe vào hoạt động của các doanh nghiệp.
Cũng rất hạn chế, tần suất thấp, ít.
Dự báo lượng khách trong thời gian tới cũng sẽ khó bởi không ai tính trước được dịch bệnh.
Do đó, kế hoạch năm nay chủ yếu là ứng phó với dịch.
Bến xe miền Đông cũng đang phối hợp với các doanh nghiệp vận tải.
Để xây dựng phương án phục vụ người dân dịp Tết.
Về cơ bản thì các doanh nghiệp đều sẵn sàng, chỉ cần có khách là chạy lại ngay.
Dự kiến trong thời gian tới, nếu tình hình dịch bệnh ổn hơn.
Lượng khách đi lại nhiều hơn so với hiện tại thì sẽ bắt đầu mở bán vé Tết.
Từ ngày 30 tháng 11 âm lịch.
Ông Chính thông tin.